hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Giờ sáng hàng ngày của truyền hình Công an Nhân dân. Phòng Cảnh.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trần Ngọc Sâm cầm đầu, bắt giữ 7 đối tượng, thu giữ nhiều tăng vật có liên quan. Qua đấu tranh, Sâm và các

Kính chào tạm biệt. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Yên Bái đã ra quyết định truy nã đối với.
Ba đối tượng cùng về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng Nghiêm Trương Quần, sinh năm 1954, hộ khẩu thường trú tại tổ 48, phường Yên Ninh, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Đối tượng Lý Vảng Chua, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại bản Làng Minh, xã Nậm Khắt, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Đối tượng này cao 1m64 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Và đối tượng Sồng A Chư.
Sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại bản Tà Phình, xã Tân Lập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 1 cm dưới lông mày phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.